Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, với 90% dân số là đồng bào dân tộc, 6 trên 8 huyện nghèo, tổng thu ngân sách xấp xỉ 1.000 tỷ đồng.
thưa quý vị và các bạn với chín mươi dân số là đồng bào dân tộc sáu trên tám huyện nghèo sáu trên tám huyện nghèo